Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục duy trì các trạm quan sát của nước này ở khu vực Idlib, Tây Bắc Syri.
Và sẽ đáp trả bất cứ cuộc tấn công nào nhằm vào các trạm quan sát này.
Thông báo được Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra trong bối cảnh các lực lượng chính phủ Syri.
Tiếp tục tiến vào khu vực này.
Thông báo nêu rõ Thổ Nhĩ Kỳ không có kế hoạch rút quân khỏi các trạm quan sát ở Idlib.
Dù ba trạm quan sát trong số này nằm trong các khu vực hiện do chính quyền Syri kiểm soát.
Theo đó, các trạm quan sát này được trang bị để bảo vệ các binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ ở Saraqeb.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng sẽ đáp trả tương xứng trước bất cứ vụ tấn công nào nhằm vào các trạm quan sát này.
Thổ Nhĩ Kỳ đã thiết lập hàng chục trạm quan sát quân sự ở khu vực Idlib.
Xung quanh khu vực giảm căng thẳng mà nước này cùng Nga và Iran nhất trí hồi năm hai nghìn.